Trong bối cảnh sản lượng và giá trị xuất khẩu nhiều mặt hàng nông sản giảm thì rau quả lại nổi lên trở thành mặt hàng nhiều tiềm năng.
Theo số liệu của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, trong 8 tháng đầu năm, xuất khẩu rau quả tăng trưởng gần 51% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 1,04 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ tính riêng trong tháng 8, xuất khẩu rau quả của nước ta đạt 135,52 triệu đô la, tăng 2,7% so với tháng 7.
Theo đó, Trung Quốc là thị trường tiêu thụ nhiều nhất các loại rau quả của Việt Nam.
Tháng đầu năm, xuất khẩu rau quả sang thị trường này đạt 297,38 triệu đô la, chiếm 28,58% trong tổng kim ngạch xuất khẩu rau quả của cả nước, đạt mức tăng trưởng 51,69% so với cùng kỳ.
Tiếp sau là Nhật Bản với 49,35 triệu đô la, Hàn Quốc 39,17 triệu đô la, Hoa Kỳ 35,74 triệu đô la, Hà Lan 27,54 triệu đô la, Nga 27,31 triệu đô la.
Nhìn chung xuất khẩu rau quả của Việt Nam.
Tháng đầu năm nay sang hầu hết các thị trường đều tăng trưởng so với cùng kỳ năm ngoái, trong đó xuất khẩu tăng mạnh ở các thị trường như Hồng Kông tăng 155,29%, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tăng 108,48%, Hàn Quốc tăng 93,73%, Hà Lan tăng 82.
Trong nhóm hàng rau quả xuất khẩu sang thị trường Hoa Kỳ, ngoài thanh long và chôm chôm, mới đây quả nhãn và vải đã chính thức được Hoa Kỳ mở cửa cho nhập khẩu vào thị trường này.